Đại hội thường niên Liên đoàn bóng đá Việt Nam năm 2020 khóa 8, nhiệm kỳ 2018-2022 đã diễn ra tại Hà Nội.
Đại hội đã biểu quyết thông qua kết nạp 6 thành viên mới.
Ông Lê Văn Thành, trưởng ban tiếp thị và vận động tài trợ, đã trúng cử chức danh Phó Chủ tịch phụ trách tài chính và vận động tài trợ của Liên đoàn bóng đá Việt Nam.
Đại hội thường niên Liên đoàn bóng đá Việt Nam năm 2020 đã diễn ra trong bầu không khí tích cực.
Với tinh thần trách nhiệm cao của các đại biểu tham dự.
Đại hội lần này đã nhấn mạnh một số mục tiêu, nhiệm vụ quan trọng trong thời gian tới đối với bóng đá Việt Nam.
Như vòng loại World Cup 2020, AFF Suzuki Cup 2020 rời sang tổ chức vào năm 2021.
Và SEA Games 31 tại Việt Nam năm 2021 sau khi bóng đá nước nhà phải đối mặt với những khó khăn.
Khi các giải đấu trong nước quốc tế phải tạm dừng hoặc bị hủy bỏ do ảnh hưởng của đại dịch covid mười chín.
SEA Games thì khai mạc ngày 21 tháng 11 và trong đó bóng đá thì sẽ khả năng thi đấu là ngày 14 hoặc ngày 15.

Thì lại có trận đấu của đội tuyển quốc gia trong các cái vòng loại tiếp theo của World Cup.
Cái việc tính toán, cái việc mà tính toán cái thời điểm tổ chức lực lượng tham gia các cái giải đấu.
Thì đó cũng là những cái bài toán rất là kỹ và cũng phải có những cái giải pháp ưu tiên.
Nhiệm vụ nào thì thực ra thì với chúng ta thì các cái giải đấu nó đan xen.

Một nội dung quan trọng khác tại Đại hội thường niên Liên đoàn bóng đá Việt Nam năm 2020.
Đó là bầu bổ sung chức danh Phó Chủ tịch phụ trách tài chính và vận động tài trợ.
Với số phiếu đồng ý là 35 trên 67 phiếu hợp lệ, đạt 52.
Ông Lê Văn Thành, trưởng ban tiếp thị và vận động tài trợ đã trúng cử chức danh Phó Chủ tịch phụ trách tài chính và vận động tài trợ.
Của Liên đoàn bóng đá Việt Nam khóa 8, nhiệm kỳ hai nghìn.